Trước diễn biến nhanh và mạnh của cơn bão số 10, việc bảo đảm an toàn các hồ đập đặc biệt quan trọng.
Chiều qua, đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có buổi làm việc kiểm tra an toàn hồ đập.
Tại các hồ sung yếu ở tỉnh Thái Nguyên.
Cơn bão số 10 sẽ đổ bộ trực tiếp vào khu vực miền Trung nước ta và sẽ có mưa lớn trên diện rộng đến các tỉnh phía Bắc.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, có gần 3 hồ chứa trên địa bàn các tỉnh Bắc Bộ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã cùng với các địa phương ra soát lại, kiểm tra các hồ chứa sung yếu.
Các hồ đã đầy hoặc gần đầy nước, xử lý kịp thời các sự cố, chủ động xả nước để bảo đảm an toàn công trình.
Đối phó với ảnh hưởng của cơn bão số một.
bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn đã cùng với các địa phương ra soát lại kiểm tra các hồ chứa sung yếu

đối phó với ảnh hưởng của cơn bão số mười
Trong quá trình rà soát kiểm tra, có 265 hồ đập trong tình trạng sung yếu.
Trong đó có 26 hồ đặc biệt sung yếu cần phải được giả soát và có phương án ứng phó kịp thời.
Nơi cung cấp nước sản xuất nông nghiệp và sinh hoạt cho tỉnh Thái Nguyên và Bắc Giang.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 10, dự báo mưa lớn có thể ảnh hưởng đến các tỉnh phía Bắc.
Truyền hình Nhân dân đã có những ghi nhận cụ thể về tình hình an toàn hồ đập trước khi bão về.
Hồ Núi Cốc, tỉnh Thái Nguyên nằm trong những hồ có nhiều dấu hiệu như đập hồ Núi Cốc bị thấm nước và đống đá tiêu nước bị hư hỏng.
Hiện đập chính hồ Núi Cốc có hiện tượng thấm nhỏ ở vai bờ tả phía hạ lưu đập.
Cụ thể như hồ Lú Cốc thì hiện nay đang có hiện tượng thấm rò rỉ qua thân đập.
Chúng tôi cũng đã tăng cường công tác quản lý, kiểm tra và cũng đã có báo cáo Ủy ban nhân tỉnh và cho cái biện pháp xử lý, sửa chữa.
Và cụ thể là công trình hồ Núi Cốc thì hiện nay là chúng tôi cũng đã xả tràn từ ngày 11 tháng 9.
Và với cái lưu lượng xả là 150 khối giây để làm sao mà tăng cái dung tích phòng lũ lên để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho hồ Lô Cốc.
Và đối với vết thấm qua thân đập chính thì chúng tôi cũng đã kiểm tra.
Thường xuyên và có cái dụng cụ để đo đạc, đánh giá cái lưu lượng thấm và cái độ đục của nước.
Hiện nay thì chưa có diễn biến gì khác thường, nên do đó thì chúng tôi cũng đánh giá rằng là có thể với cái sự chủ động của công ty.
Cộng với lại cái chế độ quan trắc và chế độ quản lý vận hành thì công trình cũng có thể đảm bảo được an toàn trước cơn mưa lũ của cơn bão số 10.
Trước hướng đi nhanh và mạnh của cơn bão số 10, tỉnh Thái Nguyên đã chủ động xử lý ngay các sự cố.
Xả nước để bảo đảm an toàn công trình trước lũ, giảm thiểu thấp nhất thiệt hại về người và của do bão số 10 gây ra.